Để chủ động ứng phó với bão số 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã yêu cầu các địa phương ven biển.
Cơ quan chức năng tiến hành cấm biển từ 5 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 2 tháng 8.
Đồng thời tập trung kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện ven biển.
Kiểm đếm, kêu gọi các phương tiện đang hoạt động trên biển, chủ các cơ sở nuôi trồng thủy sản.
Nhân dân vùng cửa sông ven biển vào nơi tránh trú an toàn trước 9 giờ ngày hôm nay.
Đồng thời cấm tất cả các hoạt động vui chơi trên biển, tắm biển từ 15 giờ cùng ngày.
Hiện tỉnh Nam Định đã hướng dẫn sắp xếp hơn 1.500 tàu thuyền vào khu vực tránh trú bão an toàn.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện và vật tư phòng chống bão và cứu hộ cứu nạn theo phương châm 4 tại chỗ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, bão số 3 có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh.
Từ Quảng Ninh đến Thái Bình gây mưa vừa, mưa to đến rất to, gió giật mạnh.
Lượng mưa ở nhiều nơi tại Nam Định dự báo ở mức từ 100 đến 200 mm, nguy cơ ngập úng cao.